Mặc dù chuỗi cung ứng toàn cầu không còn xa lạ với doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam.
Khi nền kinh tế Việt Nam chuyển sang kinh tế thị trường và hội nhập quốc tế cách đây 30 năm.
Tuy nhiên, hầu hết doanh nghiệp Việt mới chỉ tham gia vào chuỗi cung ứng thứ cấp nên giá trị gia tăng không cao.
Hiện nay, tại Việt Nam mới chỉ có 21% doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Trong khi đó, con số này ở Thái Lan là hơn 30%, Malaysia là 46.
Vì vậy, doanh nghiệp Việt ít được hưởng lợi từ hiệu ứng lan tỏa của doanh nghiệp FDI.
Qua chuyển giao công nghệ, kiến thức và kỹ năng quản lý.
Cũng như hạn chế sức cạnh tranh của doanh nghiệp trên thị trường.
Ở Việt Nam, cái chuỗi cung ứng hàng hóa nó chưa hình thành một cách đồng bộ và đầy đủ.
Nó còn phát triển một cách rời rạc và lạc hậu.
Nó còn mang nhiều cái dáng nhấp của cái kiểu cung ứng thời bao cấp hoặc là của nền sản xuất nhỏ lẻ.
Mà khi mà chúng ta gia nhập, hội nhập vào nền kinh tế.
Toàn cầu thì cái chuỗi cung ứng này nó không đáp ứng được yêu cầu.
Nó làm cho sức cạnh tranh nền kinh tế của chúng ta là yếu kém.
Để đáp ứng được chuỗi cung ứng trên thế giới cũng như tăng sức cạnh tranh.
Các doanh nghiệp cần hiện đại hóa chuỗi cung ứng, đặc biệt là trong giai đoạn ứng dụng công nghệ 4.
Và hình thành chuỗi cung ứng hiện đại hóa, tối ưu hóa nhằm giảm chi phí.
Tăng năng lực cạnh tranh cho doanh nghiệp và cho nền kinh tế.
Đây cũng là ý kiến của các chuyên gia trong diễn đàn tối ưu hóa chuỗi cung ứng.
Và chiến lược cạnh tranh cho doanh nghiệp được tổ chức vào ngày 21 tháng 8 vừa qua.
Thế thì cái việc đầu tiên mà tạo giá trị gia tăng tốt nhất ấy là đáp ứng nguyên tắc xuất xứ.
Đáp ứng được nguyên tắc xuất xứ.
Cách thứ hai là đầu tư để đáp ứng được nguyên tắc xuất xứ.
Thế và cái quan trọng thứ ba đấy là logistics và hệ thống phân phối.
Hay là cung ứng.
Thế và rất nhiều nghiên cứu đã chỉ rõ là vẫn cái công việc ấy, vẫn cái cách làm ấy.
Vẫn vị trí ấy trong chuỗi giá trị.
Anh chỉ quản trị tốt hơn thôi thì năng suất lao động tăng từ 10 đến 15%.
Tại diễn đàn, các diễn giả, đại biểu doanh nghiệp đã thẳng thắn nhìn nhận những khó khăn vướng mắc.
Trong thực hiện chuỗi cung ứng hàng hóa tại Việt Nam.
Đồng thời tìm ra giải pháp để nâng cao tính cạnh tranh cho doanh nghiệp thông qua tối ưu hóa chuỗi cung ứng.